Gia đình ông Ngọ có nhiều thiết bị cần sử dụng đến pin, thường xuyên thải ra loại rác thải đặc biệt.
Trước đây, chưa nhận thức rõ về tác hại cũng như cách xử lý pin không còn sử dụng.
Đa phần, ông vứt chung với rác sinh hoạt. Cách làm này đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ với môi trường cũng như ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Thế nhưng những ngày này, số pin đã sử dụng của gia đình đang được ông tích trữ và có cách xử lý mới.
Nói chung nhà tôi thì dùng rất nhiều, bởi vì thực sự ra thì vừa vô tuyến rồi thì máy tính này, hoặc là trong gia đình có sử dụng là về hát karaoke thì nó cũng dùng rất rất nhiều pin, cho nên là nó cũng rất là nhiều.
Một năm có thể là cũng khá là nhiều về những cái pin thải thì thực sự ra thì cũng không biết là vứt bỏ đi đâu.
Cầm trên tay những chiếc pin cũ, nhanh chân di chuyển.
Ông Ngọ đang mang chúng đến một ngôi nhà mới, ngôi nhà của Pin.
Một ý tưởng, mô hình bảo vệ môi trường đang được người dân thôn Nhuệ, xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội thực hiện.
Một ngôi nhà nhỏ nhắn được sơn, dán những khẩu hiệu đặc biệt, nơi thu gom pin cũ đã qua sử dụng của người dân trong thôn.
Bản thân ông Ngọ cũng rất ủng hộ mô hình này bởi nó có ý nghĩa lớn trong việc bảo vệ môi trường cũng như sức khỏe cộng đồng.

Nghĩa là được coi như là trước nhất là về bên phong trào môi trường của thành phố và của huyện, của xã đưa về đến các thôn.
Thì làm lên những cái ngôi nhà pin như thế này thì chúng tôi thấy là rất là thuận tiện và tốt đẹp.
Mà mọi người đều tập trung bỏ vào đấy thì nó rất là gọn.
Mô hình sáng tạo này được người dân nơi đây triển khai thí điểm cách đây một tháng.
Với 10 ngôi nhà pin được lắp đặt tại nhiều vị trí trong thôn.
Người dân đã tự giác mang những chiếc pin không còn sử dụng đến ngôi nhà nhỏ này.
Gia đình nằm ở vị trí trung tâm, nhiều người qua lại.
Ông Sang cũng rất vinh dự khi được địa phương lựa chọn nhà ông là một trong những địa điểm đặt ngôi nhà pin.
Gia đình tôi cũng như mọi người ở trong thôn đều ủng hộ để phong trào này, để làm sao nó đảm bảo cái hạn chế được cái độc hại cho nhân dân, cho mọi người trong thôn.
Tôi cũng rất ủng hộ và rất vinh dự là được coi như lắp đặt hệ thống coi nhà pin ở cổng nhà tôi.
Ủy ban nhân dân xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức đang tích cực triển khai phong trào lắp mô hình nhà của pin nhằm thu gom pin đã qua sử dụng.
Đây là một nội dung quan trọng trong xây dựng phong trào sáng, xanh, sạch, đẹp, an toàn đang được triển khai.

Nâng cao nhận thức của người dân, cán bộ tại thôn Nhuệ đã thực hiện tuyên truyền thông qua 15 loa phát thanh trên địa bàn.
Sau hơn một tháng triển khai thí điểm với hiệu quả cao, Ủy ban Nhân dân xã Đức Thượng sẽ tiếp tục nhân rộng mô hình này ra 8 thôn trên địa bàn xã trong thời gian tới.
Hiện nay thành phố có chủ trương là biết phải phân loại rác thải trong từ hộ dân.
Thế thì cái nhóm 5 người chúng tôi là trong thôn Nhuệ đã nghĩ ra và tìm tòi nghiên cứu thì đã sáng chế ra là cái ngôi nhà của pin.
Để thu thập những cái viên bi đã qua sử dụng, không dùng nữa thì đưa vào đó để đảm bảo cái môi trường được tốt hơn.
Bởi vì trước đây là người dân là thường dùng xong họ vứt bừa bãi, rất ảnh hưởng đến môi trường.
Đặc biệt trong đó là có rất nhiều các hóa chất độc hại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã thì đánh giá rất cao và rất là ủng hộ cái sáng kiến nhà của pin.
Từ khi sáng kiến được đưa vào lắp đặt, khi mà được có cái sáng kiến này được nảy sinh thì người dân đã hưởng ứng nhiều.
Hầu hết các hộ gia đình đều tự giác mang pin ra để ở nhà pin vào khi mà có pin hỏng, pin hết sử dụng.
Trong pin thường có các kim loại nặng như chì, thủy ngân, cadmium và thạch tín.
Đây đều là những chất độc hại, nguy hiểm cho não, thận, tim mạch và khả năng sinh sản của con người.
Và là một trong những nguyên nhân dẫn đến bệnh ung thư.
Nếu hít phải chất chì có trong pin có thể gây rối loạn hoặc ngừng các phản ứng sinh hóa diễn ra bình thường.
Trong cơ thể. Chất độc hại này cũng gây còi xương, chậm lớn ở trẻ.
Huyết áp cao đối với người lớn, tổn hại máu và xương, gây chứng mất trí nhớ và giảm chức năng của thận.
Chất cadimi có trong pin cũng có thể dẫn tới các bệnh về hô hấp, suy giảm mọi chức năng trong cơ thể.
Có thể dẫn tới tử vong trong một thời gian ngắn.
Đặc biệt, lượng thủy ngân có trong một cục pin cũng có thể làm ô nhiễm 500 lít nước hoặc 1 mét khối đất trong vòng 50 năm.
Chính vì vậy, việc thu gom.
Và xử lý loại rác thải độc hại này là một vấn đề cần được quan tâm.
Bất kể một cái phong trào nào mà đề ra, phát động ra thì bà con nhân dân là từ già đến trẻ là rất ủng hộ.
Cho nên đây là một thành công rất lớn mà chúng tôi cảm thấy rất phấn khởi, rất tự hào.
Trong cái việc mà đã làm được cái công việc nhỏ nhưng mà ý nghĩa rất là lớn lao như vậy.
Tại thôn Nhuệ, sắp tới sẽ tiến hành lắp đặt thêm 10 ngôi nhà pin để nâng cao hơn nữa chất lượng thu gom.

Nhiều thôn khác cũng tiếp tục đăng ký lắp đặt thêm các ngôi nhà để pin.
Theo đó, người dân có thể thu gom pin đã qua sử dụng và mang tới những ngôi nhà của pin được đặt tại những địa điểm thu gom công cộng trên toàn xã.
Pin sẽ được các thôn tập kết và chuyển tới các điểm xử lý rác thải nguy hại để tiến hành tiêu hủy, tái chế theo đúng quy định, đảm bảo an toàn cho môi trường và sức khỏe con người.